Để kiềm chế tai nạn giao thông, đặc biệt khi lực lượng giao thông sau Tết tăng cao.
Hôm nay các lực lượng chức năng trên cả nước đã đồng loạt ra quân tuần tra, kiểm soát trên các tuyến quốc lộ.
Những hành vi xe khách phóng nhanh vượt ẩu hay say rượu bia khi lái xe đã bị xử lý nghiêm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Ngãi.
Sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông và trật tự giao thông của tỉnh Quảng Ngãi chia thành nhiều tổ để tuần tra.
Ngăn chặn các hành vi vi phạm an toàn giao thông trên quốc lộ 1.
Từ nay đến mùng 9 Tết, lượng người đi lại sẽ tăng cao nên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng chú trọng xử lý triệt để xe khách phóng nhanh vượt ẩu.
Người đi xe máy say rượu bia nhằm hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông sau Tết.

Trung tâm tỉnh thì nói chung là bây giờ nó là có một cái kế hoạch, cũng chỉ đạo ban an toàn giao thông với cảnh sát giao thông là có một kế hoạch, tức là trực và tuần tra an toàn giao thông dài hơn, trường hợp những thời gian là thời gian cũng gọi là đặc biệt để mà giảm thiểu cái tai nạn giao thông trên địa bàn.
Từ ngày 29 tháng Chạp đến sáng ngày mùng 4 Tết, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hai người, bị thương bốn người. So với năm ngoái thì tai nạn giao thông ở Quảng Ngãi năm nay giảm được số người chết.
Tình hình tai nạn giao thông ở Quảng Ngãi thường tăng cao sau Tết.
Năm nay, các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi quyết tâm thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp để kéo giảm tai nạn giao thông.
Chúng tôi luôn luôn bố trí lực lượng phối hợp lực lượng cảnh sát giao thông tuần lưu thường xuyên trên đường để ngăn chặn và xử lý các hành vi vi phạm về trật tự.
Và đảm bảo an toàn cho người khách đi lại. Đặc biệt là chúng tôi sẽ phối hợp với lực lượng cảnh sát trật tự.
Kiểm tra xử lý những điểm lập, điểm đón bắt khách trái phép để đảm bảo cho người dân đi đến nơi về đến chốn.
Các doanh nghiệp, các xe thì với nhu cầu là mang lợi nhuận cho nên là chạy để xoay quần cho nó nhanh. Do đó là cái việc mà chạy quá tốc độ, rồi vượt ẩu, rồi tranh giành khách thì rất là phức tạp. Chúng tôi phải tuần tra xử lý.
Sau Tết, mỗi ngày ở tỉnh Quảng Ngãi có khoảng 5.000 người đi lại bằng phương tiện ô tô.
Nên dễ xảy ra tình trạng đón khách dọc đường.
Ngày nghỉ Tết vẫn còn kéo dài nên tình hình trật tự an toàn giao thông sẽ diễn biến phức tạp.
Tỉnh Quảng Ngãi thực hiện mọi biện pháp để ngăn chặn tai nạn giao thông trong những ngày cao điểm sau Tết.